Ngành nông nghiệp vừa khép lại một năm sản xuất khó khăn do thiên tai kéo dài.
Tuy nhiên, ngành rau quả đã bứt phá ngoạn mục khi vượt lên một số ngành hàng chủ lực.
Với gần 2,5 tỷ USD giá trị xuất khẩu, xuất siêu hơn 1,5 tỷ USD.
Dự báo dư địa xuất khẩu đối với mặt hàng rau quả vẫn còn nhiều, có thể tăng gấp 10 lần hiện tại.
Đây là vùng nguyên liệu xuất khẩu rau quả lớn nhất miền Bắc.
Ngay từ những ngày đầu năm mới, người trồng dứa đã tất bật với công việc làm đất chuẩn bị cho vụ gieo trồng mới.
Nhờ thị trường rộng mở, giá cả ổn định, đất trồng dứa hầu như không nghỉ mà gối vụ quanh năm.
Thửa này đang trồng mới thì thửa khác chuẩn bị cho thu hoạch.
Năm 2016 là năm thắng lợi lớn đối với người trồng rau quả xuất khẩu. Nhìn chung đối với năm 2016 vừa qua thì đối với ngành nông nghiệp tôi làm thì rất hiệu quả. Còn tương lai năm 2017 thì tất cả các diện tích dứa xử lý quá đông cũng như đến thời điểm này đang cho thu hoạch thì chúng tôi thấy coi như là chắc năm 2017 chắc là cũng là một năm coi như có cho nhiều cái thắng lợi. Thì tất cả bà con đều vui vẻ ấy, đón Tết một cái Tết coi như là ấy rất mừng, coi như là thắng lợi được các cái.
Trong khi đó, các nhà máy chế biến cũng đang hoạt động hết công suất để đáp ứng đủ yêu cầu đơn hàng từ nhà nhập khẩu.
Đơn cử tại nhà máy này, những hợp đồng xuất khẩu của năm 2017 đã được ký từ cuối năm 2016.
Đáng nói là thị trường trọng điểm của doanh nghiệp này.
Chủ yếu là Nhật Bản, EU, những thị trường mang lại giá trị cao cho nông sản Việt Nam.
Trong năm 2016 thì tổng kim ngạch xuất khẩu chúng tôi là đạt là 12 triệu USD, thì trong đó là 35% giá trị kim ngạch là xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Cho đến thời điểm hiện tại thì tất cả các cái hợp đồng cho cái sản phẩm của năm 2017 thì là hầu hết là chúng tôi đã được ký từ cuối năm 2000.
cho đến thời điểm bây giờ chúng tôi đã đến cuối năm hai nghìn mười sáu
2017 là chỉ là tập trung tổ chức sản xuất làm sao để đủ đáp ứng được cái yêu cầu của khách hàng.
Rau quả vốn chưa được coi là ngành hàng chủ lực nhưng đã liên tục đạt được tăng trưởng cao trong những năm gần đây.
Bất chấp những khó khăn từ điều kiện sản xuất gặp nhiều hình thái thời tiết bất lợi.
Riêng năm 2016, rau quả xuất siêu hơn 1,5 tỷ đô la, vượt lên cả ngành hàng lúa gạo.
Những đóng góp từ xuất khẩu rau quả cho giá trị kim ngạch nông sản nói chung.
Đã khiến các nhà quản lý buộc phải thay đổi cách nhìn.
Cũng như đưa ra chính sách định vị lại ngành hàng này. Việc đầu tiên là chúng ta phải xác định cái quy hoạch và xác định các cây trồng lợi thế để có những cái định hướng đúng cho từng loại cây trồng. Những cây trồng nào, nhóm cây trồng nào là nhóm mà phục vụ đắc lực cho xuất khẩu và chúng ta có lợi thế thực sự thì chúng ta sẽ quy hoạch.
Và có những cái chính sách đầu tư hỗ trợ về kể cả khoa học công nghệ, kể cả hạ tầng cơ sở và chế biến để thúc đẩy nó lên và phát triển nó. Và những cái cây trồng nào mà nó có lợi thế của vùng hoặc là để cho phục vụ nội tiêu.
Thì chúng ta cũng xác định rõ ràng để chúng ta có những cái định hướng trong việc đầu tư.
Hiện nay rau quả của Việt Nam đã được xuất đi trên 40 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó Trung Quốc là thị trường xuất khẩu rau quả lớn nhất trong nhiều năm qua.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ là những thị trường giàu tiềm năng.
Có nhu cầu lớn và đang có xu hướng chuyển sang đẩy mạnh tiêu thụ hàng Việt Nam.
Không khí sản xuất ngay từ những ngày đầu năm này cho thấy những dự báo.
Tiếp tục một năm lạc quan trong năm 2017.